Theo phản ánh của các hộ dân tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang.
Sau những trận mưa lũ thì bùn đất từ các công trình san ủi mặt bằng trên địa bàn.
Đã tràn xuống dưới khu dân cư, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống và sinh hoạt của người dân.
Tại khu dân cư ngõ 60 đường 19/5, khu vực thuộc tổ 1 phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang.
Có tổng số 19 hộ dân đang sinh sống tại đây.
Mỗi khi trời đổ mưa, đường dường như đã biến thành một con mương một cách bất đắc dĩ.
Đất đá theo dòng nước chảy xối xả xuống khu phố.
Hết mưa, bùn đất vương vãi khắp nơi, cống tắc nước ứ đọng ngay trên mặt đường, gây cản trở trong việc đi lại.
Nguyên nhân chính của tình trạng này là do công trường thi công san ủi mặt bằng của cá nhân.
Từ khi thi công vào năm 2015 đã không thực hiện việc xây dựng kè ngăn và rãnh thoát nước.
Đến nay, mặc dù đã ngừng thi công trong nhiều tháng.
Nhưng đơn vị thi công đã không có biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân xung quanh công trình.
Cứ mỗi trận mưa xuống là nỗi kinh hoàng của cả khu.
Tức là gây ảnh hưởng đến tài sản và tính mạng của 19 hộ cái cụm dân cư này.
Vâng. Và bây giờ chúng tôi không nói là đề nghị nữa mà chúng tôi ở đây là kêu cứu.
Như là một trận cuồng phong, một trận lũ quét nếu mưa to.
Nếu mà ra ngoài đường là trôi luôn đấy, chứ không phải nói phải đóng kín cửa. Vâng.
Thế mà bây giờ nếu mà đất đá mà nó đầy tràn lên như này nữa là nó sẽ không có đường thoát nữa.
Nó sẽ lao vào, sẽ gây sập đổ nhà cửa.
Sau trận mưa lớn trong những ngày qua, hàng trăm mét khối đất đá sạt lở xuống chân công trình san ủi mặt bằng.
Gây ảnh hưởng trực tiếp tới tài sản và tính mạng của những hộ dân xung quanh.
Tình trạng này đã xảy ra hơn một năm nay.
Người dân đã nhiều lần phản ánh đến chính quyền địa phương nhưng đơn vị thi công vẫn chưa khắc phục.
Cái việc mà để ngăn chặn những cái đất đá mà trôi xuống và gây ra ảnh hưởng cũng như là nguy hại đến người dân.
Thì tôi đã chỉ đạo là cho đào.
Một cái hệ thống mương thoát nước ở trên cái mặt bằng mà trôi thẳng ra cái đường của 19 tháng 5.
Thế thì sau khi mà có cái giải pháp như vậy thì cho đến nay thì.
Và quan trọng nhất là cách đây 3 ngày là tôi đã đi vào để kiểm tra.
Thì nhân dân cũng đều là có ý kiến là sau khi đào xong thì cơ bản đã khắc phục được.
Thế còn đối với lại những cái chỗ mà đất đá mà bị sạt lở xuống phía dưới.
Thì thành phố cũng đã chỉ đạo là những cái chủ.
Đảo đấy là có trách nhiệm thuê xe đến và thu dọn toàn bộ những cái đất đá để vận chuyển đi.
Về lâu dài, chính quyền cần yêu cầu các đơn vị thi công có những cam kết cụ thể giải quyết rứt điểm.
Không gây ảnh hưởng tới giao thông, mỹ quan của thành phố, cũng như giúp người dân trên địa bàn ổn định cuộc sống.